Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, lúc này ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời khá nhiều mây.
Một số nơi ở vùng núi phía Bắc còn có mưa.
Trong khi ở khu vực phía Tây Bắc Bộ có nắng nhưng mà không quá gắt.
Trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Bắc trời vẫn nóng.
Tập trung ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Hai tỉnh Lào Cai và Yên Bái ngày hôm nay nhiệt độ giảm còn từ 33 đến 34 độ.
Và không có nắng nóng.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh thành như Lạng Sơn, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Trong ngày hôm nay hầu như chỉ có nắng yếu.
Thậm chí có lúc còn có mưa rào và rông nên nhiệt độ ngày hôm nay.
Ở khu vực này không cao, chỉ khoảng từ 27 đến 28 độ.
Các tỉnh thành còn lại của khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trời chủ yếu có nắng về trưa và chiều.
Mức nhiệt ngày hôm nay dao động từ 29 đến 31 độ.
Trong tối và đêm nay, không khí lạnh đưa xuống nhiều hơn.
Ở khu vực Trung Du và vùng núi có nơi có mưa rào và rông.
Trong mưa rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc sét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Khối không khí lạnh phía Bắc làm cho vùng thấp nóng phía Tây yếu đi.
Diện nóng miền Trung ngày hôm nay sẽ thu hẹp lại.
Số điểm nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Chỉ còn tập trung ở khu vực vùng núi.
Các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Còn nền nhiệt từ Nghệ An đến Phú Yên sẽ dao động trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Vùng Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận nhiệt độ ngày hôm nay giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Ở phía Nam đầu tháng 4 vẫn là mùa khô, nóng ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay, tại hai khu vực này đều bắt đầu ngày mới với thời tiết nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên cao từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Còn ở khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 37 độ. Nóng gắt cục bộ vẫn xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 5.
Khu vực Nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc yếu ở mức cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết.